Kết luận của thanh tra thành phố Hà Nội xác định công ty thoát nước Hà Nội đã mua hơn 400 tấn chế phẩm Redoxy 3C.
Từ tập đoàn của Đức với giá trị 137,6 tỷ đồng.
Kết luận thanh tra cho thấy đơn vị phân phối chế phẩm Redoxy 3C là công ty Arctic.
Nhà phân phối độc quyền sản phẩm này ở Việt Nam.
Đơn vị sản xuất là công ty cung cấp các sản phẩm trong ngành xử lý nước có trụ sở tại Đức.
Sau khi Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo cho phép sử dụng sản phẩm Redoxy 3C.
Tại các hồ ở Hà Nội, công ty thoát nước đã ký 3 hợp đồng mua chế phẩm với công ty Arctic.
Từ năm 2016 đến quý 1 năm 2019, công ty thoát nước đã mua nhập kho là 403 tấn Redoxy 3C.
Với tổng giá trị 137,6 tỷ đồng.